chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Có thời gian ở chùa, nhưng ông Minh Tuệ cho hay bản thân ông hiện nay không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa, cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ông Minh Tuệ giải bày, ông không liên quan đến chính trị, đảng phái hay giáo hội nào, nên những văn bản liên quan đến ông, ông cũng không cần biết.
Việc của ông là tu tập, đi theo lời Phật dạy, không sát sanh, không trộm cắp, không dâm dục, không nói láo, không uống rượu bia, ăn chay ngày một bữa trước 12 giờ.
Không nghe ca hát, xem phim, không cất giữ tiền bạc.
Ông không nhận tiền bạc của bất kỳ ai qua hình thức nào cả. Buổi chiều ông không nhận thức ăn, chỉ có chai nước suối.
Về việc Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam ra văn bản khẳng định ông Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo.
Ông Minh Tuệ nói không liên quan đến văn bản trên.
Từ trước đến nay, ông chưa từng nhận mình là tu sĩ và bản thân cũng cảm thấy chưa xứng đáng làm tu sĩ bởi đạo đức của mình chưa đạt đến cảnh giới đó.
Thưa quý vị, cho đến hiện tại.
Chưa có dấu hiệu nào cho thấy ông Thích Minh Tuệ có điều gì vi phạm pháp luật, đạo đức lẫn giới luật.
Dẫu cho ông không phải là thành viên giáo hội, thì việc tu tập theo một tín ngưỡng không vụ lợi.
Không làm điều gì trái với lương tâm và đạo đức là quyền công dân của ông, được pháp luật bảo vệ.
Nhưng việc hành trì của ông lại thu hút sự quan tâm của dư luận.
Từ đó đã có sự chia rẽ, so sánh việc tu của ông Thích Minh Tuệ với những người khác, có sự quy chụp và tranh cãi.
Ngày 16 tháng 5, Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Ban Tôn giáo Chính phủ.
Có hai văn bản liên quan đến hành trình tu tập của ông Thích Minh Tuệ.
Với chức năng và trách nhiệm của mình, Ban Tôn giáo Chính phủ đề nghị các địa phương có sự trao đổi với Giáo hội Phật giáo Việt Nam ở địa phương.
Hướng dẫn tăng ni Phật tử tu học theo đúng chính pháp của Đức Phật, tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo và cách thức hành trì của mọi người.
Không cản trở, làm ảnh hưởng việc tu học đúng chính pháp, nhưng cần đảm bảo thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Ban Tôn giáo Chính phủ cũng đề nghị vận động chức sắc tín.
Và quần chúng nhân dân không tập trung đông người nơi công cộng, gây cản trở ách tắc giao thông và an ninh trật tự trên địa bàn.
Không để các đối tượng thiếu thiện trí có cơ hội lợi dụng tuyên truyền, kích động gây mất ổn định xã hội.
Trong văn bản của mình, cùng ngày Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đề cập những quan ngại về việc những người thiếu thiện chí lợi dụng hình ảnh ông Thích Minh Tuệ.
Tuy nhiên cũng cần công bằng và thấu đáo, việc hình ảnh ông Thích Minh Tuệ được lấy ra so sánh với một số nhà sư gây dư luận bất lợi, khởi nguồn từ những điều không hay về các nhà sư này được lan truyền bấy lâu nay.
Giá mà giáo hội, cùng với yêu cầu cơ quan chức năng quan tâm và xử lý những người làm mất uy tín giáo hội, cũng có văn bản nhận định, đánh giá và chấn chỉnh tình trạng giảng pháp của một số nhà sư gần đây khi giải thích về cúng dường, phước báu, quả báo.
Nhiều ý kiến cho rằng những phát biểu đó có xu hướng dẫn dụ cúng dường, có màu sắc mê tín, ngầm ý đe dọa bằng quả báo, dùng những lợi lạc vật chất ở thì tương lai để lôi kéo cúng dường.
Điều đó ảnh hưởng đến sự thanh cao của Phật giáo và ảnh hưởng đến uy tín giáo hội, uy tín người tu hành nói chung.
Có thể nêu ra hàng loạt ví dụ rằng liên tục trong một thời gian, rất nhiều năm nay có những người trong giáo hội đã giảng pháp, có dấu hiệu lan truyền sự mê tín và có dấu hiệu làm người nghe sợ hãi quả báo.
Nhằm mục đích tăng thu cúng dường hoặc là dụ dân chúng bằng những quyền lợi vật chất.
Giáo hội cũng đã chấn chỉnh những việc mê tín và tư tưởng thực dụng ấy, nhưng hình như chưa đủ mạnh mẽ.
Có thể có những người có ý đồ xấu luôn muốn làm mất uy tín giáo hội và ảnh hưởng đến lợi ích của dân tộc và đất nước.
Họ lợi dụng việc học tu khổ hạnh của ông Thích Minh Tuệ.
Nhưng một phần khách quan khác ảnh hưởng uy tín giáo hội là do người ta so sánh việc hành xác, tu khổ hạnh của ông Minh Tuệ.
Với những hình ảnh không hay ở một.
Thiểu số nhà sư.
Phật tử, những người mến mộ đạo Phật và người dân nói chung luôn luôn tôn trọng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cùng với sự tôn trọng đó, họ có mong muốn và có quyền đòi hỏi giáo hội quản lý và chấn chỉnh để việc tu hành luôn đúng pháp giới.
Ngày càng ít đi những lời giảng pháp có thể khiến dân chúng hiểu sai về đạo Phật và xã hội.
Khi đó sẽ hạn chế đến mức thấp nhất việc ai đó lợi dụng hình ảnh sư Minh Tuệ.
Việt Nam thuộc nhóm 12 quốc gia trên thế giới và 6 quốc gia ở khu vực châu Á Thái Bình.
Dương có mức độ đa dạng tôn giáo rất cao.
Đây không phải là sự tự đánh giá của chính phủ ta, mà là kết quả khảo sát của Viện Diễn đàn Pew có trụ sở ở Mỹ.
Còn theo Ban Tôn giáo Chính phủ, nước ta có 26,5 triệu tín đồ tôn giáo, chiếm 27% dân số.
Trong số 16 tôn giáo được nhà nước chính thức công nhận thì có tới 9 tôn giáo từ nước ngoài được du nhập vào Việt Nam.
Là Phật giáo, Công giáo, Tin lành, Bà La Môn giáo, Hồi giáo.
Nhà nước bảo đảm và tạo điều kiện cho các tổ.
Chức tôn giáo được thành lập cơ sở đào tạo tôn giáo, mở lớp bồi dưỡng về tôn giáo.
Cả nước hiện có 62 cơ sở đào tạo tôn giáo tại các địa phương.
Luật pháp Việt Nam bảo vệ quyền tự do tôn giáo nhưng cũng nghiêm khắc xử lý các hành vi lợi dụng tôn giáo.
Điều 24 của Hiến pháp năm 2013 của Việt Nam quy định.
Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Còn điều 6 của Luật Tín ngưỡng Tôn giáo năm 2016 quy định các hành vi bị nghiêm cấm.
Xâm phạm quốc phòng an ninh, chủ quyền quốc gia, trật tự an toàn xã hội, môi trường.
Xâm hại đạo đức xã hội, xâm phạm thân thể, sức khỏe, tính mạng, tài sản.
Xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Cản trở việc thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân, chia rẽ dân tộc, chia rẽ tôn giáo, chia.
Rẽ người theo tín ngưỡng tôn giáo với người không theo tín ngưỡng tôn giáo, giữa những người theo các tín ngưỡng tôn giáo khác nhau, lợi dụng hoạt động tín ngưỡng.